Cách đây một năm, một số hộ dân ở làng nghề làm cá khô nổi tiếng thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bị phát hiện dùng hóa chất độc hại để chế biến cá khô khiến làng nghề này phải lao đao.
Người dân gần như không kinh doanh được.
Sau sự việc thì bà con đã có phần nào cải tiến được phương thức sản xuất.
Ý thức hơn trong chế biến cá khô, tuy nhiên cũng chưa hoàn toàn bảo đảm điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Làng nghề cá khô Phước Hải, huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu, cá được phơi ngoài đồng trống.
Đường đi, bụi bẩn thì cứ mặc nhiên bám vào, người thì dùng tay trần.
Người thì có đeo găng tay nhưng lại kém vệ sinh, dụng cụ chế biến, môi trường bảo quản chưa được bảo đảm an toàn.
Khoảng một năm trước, sự việc hộ dân dùng hóa chất độc hại để tẩm ướp cá khô bị cơ quan chức năng phát hiện và xử lý.
Bà con ở làng nghề này cũng lâm vào cảnh lao đao, cá bán không ai mua.
Chính quyền địa phương đã vào cuộc định hướng, hướng dẫn bà con làm nghề, giành lại thương hiệu.
Kết quả đạt được cũng ghi nhận những tín hiệu khả quan nhưng chưa hẳn là hoàn toàn.
Rồi qua cái thời điểm đó nó ngưng lại một lúc kéo giới luôn á, là có nghĩa là không buôn bán gì được hết.
Mà bây giờ thì cũng đỡ đỡ là bán được 3-4 phần, 4-5 phần cũng được.
Chứ hôm trước là đã kể như là kiệt quệ luôn á.
Hình như là ta cũng tin vào cũng như là người nào làm có người thầu chứ ta không có mà vô đủ cả nắm mà ta không mua của mình.
Tao vẫn mua bình thường.
Cá khô là loại thực phẩm được dùng khá phổ biến.
Tuy nhiên, quy trình chế biến cá khô với những công đoạn không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm sẽ có thể gây hại cho sức khỏe của người tiêu dùng, thậm chí là ngộ độc.
Bà con cần chú trọng hơn trong các công đoạn làm ra sản phẩm để giữ gìn thương hiệu đặc sản làng nghề.